Ngân hàng Trung ương Nga cho biết đã chuẩn bị cho kịch bản leo thang các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Từ năm 2014 và đang thúc đẩy các quỹ bổ sung tạo thành hàng rào đối phó với các hạn chế.
Đối với dự trữ ngoại hối trong tương lai.
Trong bối cảnh rủi ro địa chính trị ngày càng gia tăng, Ngân hàng Trung ương Nga đã tăng cường đầu tư.
Và các tài sản không thể bị các quốc gia không thân thiện ngăn chặn và chuyển một phần dự trữ sang vàng.
Nhân dân tệ Trung Quốc và ngoại tệ tiền mặt, cơ quan quản lý đã công bố trong báo cáo thường niên.
Báo cáo cho biết Ngân hàng Trung ương Nga đã cất giữ hàng tỷ đô la Mỹ nhập khẩu mà không nêu rõ số tiền tích lũy.
Dự trữ thay thế bằng đô la Mỹ và vàng miếng cũng đã được dự trữ trong kho của Ngân hàng Trung ương.
Ngân hàng Trung ương Nga cho biết họ không thể từ bỏ dự trữ bằng đô la Mỹ và euro vì các loại tiền này.
Được sử dụng để thanh toán trong thương mại quốc tế cũng như trong lĩnh vực tài chính trong nước.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin từng khẳng định nền kinh tế Nga sẽ càng trở nên mạnh mẽ và độc lập hơn trước các lệnh trừng phạt của phương Tây.